Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, Công đoàn khối doanh nghiệp dịch vụ công ích tp Hcm.
Đã tổ chức trao tặng 55 suất học bổng cho con em công nhân lao động nghèo.
Em học sinh được nhận học bổng đợt này hầu hết là con của các công nhân có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bị bệnh hiểm nghèo nhưng đã vượt khó vươn lên trong học tập trong năm 2018-2019.
Bình quân một suất học bổng được trao cho các em gồm bút, sách, vở và 1.500.000 đồng.
Đây là những món quà có ý nghĩa được quyên góp từ cán bộ, công nhân viên công ty vệ sinh môi trường.
Công ty cây xanh, công ty dịch vụ thương mại, v v.
Công đoàn khối doanh nghiệp dịch vụ công ích tp Hcm mong các em phấn đấu đạt được nhiều kết quả hơn nữa trong học tập.